Liên quan đến việc bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do lo ngại việc bà Lan bị bắt có liên quan đến ngân hàng SCB.
Đã khiến cho nhiều người dân đến các chi nhánh của ngân hàng này để rút tiền.
Chiều nay, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi họp báo.
Thông tin về tình hình hoạt động của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Theo đại diện ngân hàng SCB, nhà băng này đã rà soát và khẳng định công ty An Đông.
Không phải cổ đông của scb.
Bà Trương Mỹ Lan không giữ chức vụ quản lý và điều hành tại SCB.
Do đó, việc này không ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh bình thường của SCB.
Scb cam kết có đầy đủ giải pháp nguồn lực để đảm bảo quyền lợi và lợi ích của người gửi tiền.
Cũng như quyền lợi ích của đối tác và khách hàng của SCB theo quy định.
Chúng tôi đã tăng cường cái lượng tồn quỹ tiền mặt tại tất cả các cái điểm giao dịch.
Để đáp ứng cái nhu cầu thanh toán và rút tiền chính đáng của người dân.
Thứ hai là chúng tôi cũng tăng cường cái tiền gửi tại ngân hàng nhà nước.
Để mà đảm bảo các cái nhu cầu thanh toán liên ngân hàng.
Thanh toán từ ngân hàng SCB qua các ngân hàng khác và ngược lại.
Xin khẳng định là chúng tôi đã kiểm soát tình hình.
Và khẳng định thanh khoản của ngân hàng đang được giữ ổn định.
Ngân hàng đảm bảo quyền lợi và lợi ích của người gửi tiền đúng theo quy định của pháp luật.
liên quan đến tình hình của ngân hàng

Nhiều chi nhánh phòng giao dịch của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB đông người tới.
Một số khách đến rút tiền.
Số khác đến thăm dò thông tin do tâm lý lo ngại về sự an toàn của khoản tiền gửi của mình.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết, hoạt động tiền gửi của người dân là hoạt động bình thường.
Và tiền gửi là tài sản của người dân được đảm bảo đầy đủ.
Do đó, người dân không nên hoang mang gì đến việc rút tiền gửi trước hạn.
Ảnh hưởng đến quyền và tài sản của mình.
Tất cả quyền lợi và lợi ích hợp pháp của người dân sẽ được đảm bảo.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam khẳng định sẽ có những biện pháp.
Nhằm tiếp tục đảm bảo hoạt động liên tục và ổn định cho SCB.
Thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước đã và sẽ tiếp tục có những biện pháp cụ thể.
Quyết liệt để đảm bảo an toàn hoạt động chung.
Cũng như của ngân hàng SCB.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hiện ngân hàng SCB vẫn đang hoạt động bình thường và ổn định.
Ngân hàng SCB cũng khẳng định có những giải pháp để đảm bảo hoạt động liên tục.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước và SCB cam kết quyền lợi và lợi ích hợp pháp.
Của người dân luôn được đảm bảo.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra xác minh một số hành vi.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong việc phát hành trái phiếu, huy động tiền.
Của nhà đầu tư, của các công ty đơn vị liên quan công ty cổ phần tập đoàn đầu tư An Đông.
Căn cứ kết quả điều tra ngày 7 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định.
Khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Đầu tư An Đông.
Và các tổ chức đơn vị có liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Trương Mỹ Lan và ba bị can đồng phạm.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do có hành vi gian dối trong việc phát hành mua bán trái phiếu trái quy định của pháp luật.
Để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng của người dân trong thời gian năm 2018 2019 gồm.
Một. Trương Mỹ Lan, sinh năm 1956, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Trương Huệ Vân, sinh năm 1988, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Quản lý Bất động sản Windsor.
Nguyễn Phương Hồng sinh năm 1984, trợ lý công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Hồ Bửu Phương sinh năm 1972.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Tân Việt.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc phụ trách tài chính Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các thủ tục tố tụng theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng điều tra vụ án và triệt để thu hồi tài sản.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng và thu giữ trên 5.500 viên hồng phiến.
Vào khoảng 10 giờ ngày 6 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì, phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới bắt giữ đối tượng Trần Mạnh Cường về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.

phòng cảnh sát điều tra điều tra điều tra tội phạm về ma túy công an tp đồng hới bắt giữ đối tượng trần mạnh cường về hành vi mua bán trái phép chất ma túy

Trước đó, tại vùng biển cách hòn đảo Chuối khoảng 20 hải lý, tàu tuần tra của Hải đội Biên phòng 2 phát hiện tàu CM 99284.

Lực lượng phát hiện tàu đang vận chuyển nhiều dầu diesel.
Nhưng thuyền trưởng Trần Hữu Lộc không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Lộc khai thuê tàu cá này rồi sửa chữa lại với mục đích mua bán dầu lậu trên biển.
Đến khi bị bắt, Lộc đã tổ chức mua bán trót lọt 4 lần với khoảng trên 120.000 lít dầu.
Hiện các đơn vị đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ một phương tiện vận chuyển cát.
Không rõ nguồn gốc trên tuyến sông Đồng Nai để tiếp tục điều tra, xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại km 29 khu vực Cù Lao 3C, tuyến sông Đồng Nai, đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Phối hợp trạm cảnh sát đường thủy Long Hưng cùng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Phát hiện phương tiện ghe sắt do một đối tượng điều khiển đang vận chuyển khoáng sản là cát.
Tổ công tác tiếp cận và yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra.
Tuy nhiên khi thấy lực lượng chức năng, đối tượng đã di chuyển ghe tiến gần sát bờ.
Rồi nhảy xuống sông và leo lên bờ bỏ trốn.
Tại thời điểm kiểm tra, phương tiện trên đang vận chuyển khoảng 30 mét khối cát và không biển số đăng ký.
Chiều dài khoảng 14 m, chiều ngang khoảng 4,6 m, chiều sâu khoảng 1,4 m.
Thưa quý vị, trước hoạt động khai thác trái phép cát sông ngày càng diễn biến phức tạp.
Với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã chủ động đưa ra nhiều biện pháp nhằm phòng ngừa, đấu tranh quyết liệt.
Với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về tài nguyên, khoáng sản.
Nhất là tập trung đánh mạnh vào hoạt động khai thác cát trái phép.
Gần đây nhất, khoảng 2 giờ ngày 14 tháng 9, trên tuyến sông Tiền thuộc thủy phận ấp Nhất.
Xã An Phong, huyện Thanh Bình, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh bắt quả tang hai đối tượng.
Sử dụng phương tiện ghe gỗ có trọng tải khoảng 60 tấn đang thực hiện hành vi khai thác cát sông trái phép.
Khi phát hiện tổ công tác, các đối tượng còn có hành vi chống đối.
Sử dụng hai vòi xịt nước vào các lực lượng đang thi hành công vụ.
Khoảng một giờ sau, tổ công tác tiếp tục phát hiện một phương tiện ghe gỗ có trọng tải 25 tấn.
Đang khai thác cát sông trái phép trên tuyến sông Tiền thuộc thủy phận ấp Tân Hội, xã Tân Bình.
Thủ đoạn của đối tượng là thường là lợi dụng đêm khuya, nơi địa bàn giáp ranh.
Sử dụng phương tiện nhỏ có công suất máy bơm hút lớn để bơm cát nhanh.
Rồi là bỏ chạy, hoặc là phân công người cũng như là thuê các cái người làm nghề giăng câu.
Giăng lưới ở sông để theo dõi giám sát cái lực lượng chức năng.
Khi phát hiện lực lượng chức năng thì thông báo nhanh cho các đối tượng đang bơm hút cát biết để mà tẩu thoát.
Ngoài ra, một số đối tượng còn sử dụng phương tiện xà lan có tải trọng lớn để khai thác cát với số lượng lớn.
Điển hình là trên tuyến sông Tiền thuộc tuyến phận ấp Tân An, xã An Nhân, huyện Châu Thành.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phối hợp công an huyện Châu Thành.
Bắt quả tang hai vụ bốn đối tượng khai thác cát sông trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ gồm hai phương tiện xà lan có tải trọng 149 tấn và 190 tấn.
Hai máy bơm nước, hai đầu ống hút cát bằng kim loại và 80 mét khối cát trên các phương tiện.
Nhiều khi nửa đêm hôm rồi nó mắc cạn, nó bường rồi nó sang bán xà lan khác đó, rồi quầy tới rồi lui.
Bờ bọng đồ sạt lở, rồi nó chạy sáng đêm rồi ầm đùng, mất giấc ngủ của những người lớn tuổi rồi.
Tình trạng.
Khai cát mà trái phép là ảnh hưởng đến nguồn lợi thủy sản thứ nhất, thứ hai nữa là nó sạt lở.
Những ao cá của nhà ngoài công ty máy sông là rất là nhiều, bà con rất là bức xúc.
Nếu mà nó tình hình nó ổn là nó đậu những chiếc xà lan lớn ở phía trong này, rồi dùng ghe nhỏ.
Ra ngoài nó hút, nó tăng bo vô, nó làm ảnh hưởng cái ao cá người ta là nước đục, nó chết cá hàng loạt luôn.
Để đấu tranh quyết liệt với hoạt động khai thác cát trái phép, Công an Đồng Tháp đã ban hành văn.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương kiểm tra xử lý các hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Trên tuyến sông Tiền và một số nhánh sông tiếp giáp với sông Tiền. Tập trung vào các đối tượng có bến bãi.
Vượt cát ven sông, phương tiện có gắn thiết bị bơm hút cát không phép. Các đối tượng có tiền án tiền sự.
Về khai thác cát đất mặt.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cũng ban hành quyết định thành lập tổ kiểm tra liên ngành việc chấp hành.
Pháp luật trong hoạt động khai thác cát trên địa bàn, nhằm kiểm tra toàn diện việc chấp hành pháp luật các.
Hoạt động liên quan đến khai thác khoáng sản của tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh, việc vận chuyển cát trên sông, hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của cát, hoạt động khai thác, nạo vét thông luồng.
Phòng cảnh sát giao thông cũng sẽ tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc các kế hoạch của công an tỉnh.
Nhất là công tác phối hợp với các công an địa phương cũng như là phòng cảnh sát môi trường trong cái hoạt động đấu tranh.
Phòng chống hoạt động khai thác cát trái phép trên địa bàn tỉnh, tăng cường cái hoạt động kiểm tra.
Xử lý nghiêm các hành vi khai thác khoáng sản trái phép.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh đã bắt quả tang.
19 vụ 26 đối tượng khai thác cát sông trái phép, đã ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 6 vụ.
Ba đối tượng với số tiền 350 triệu đồng.
Hình thức phạt bổ sung là trên 200 triệu đồng, tương đương giá trị các phương tiện sử dụng.
Để khai thác cát trái phép, đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các vụ còn lại.
Kết quả bước đầu này thể hiện sự quyết tâm của công an tỉnh Đồng Tháp.
Trong công tác đấu tranh với hoạt động khai thác cát trái phép ở địa phương.
Thưa quý vị, công trình hầm chui tại giao lộ Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ.
Quận 7 tp hcm đã bị Sở Giao thông Vận tải đình chỉ, rút giấy phép do chủ đầu tư.
Thi công không đảm bảo được điều kiện về an toàn.
Sau đó thì phía chủ đầu tư đã phải khắc phục và được sở này cấp phép trở lại.
Đây là dự án quan trọng nhằm giảm thiểu ùn tắc cũng như là tai nạn trên tuyến cửa ngõ phía Nam.
Của thành phố Hồ Chí Minh nên rất được người dân kỳ vọng dự án này sẽ không bị lỗi hẹn thêm lần nữa.
Nguyên nhân bị đình chỉ là xung quanh công trình hầm chui này xuất hiện hàng loạt những ổ voi.
Ổ gà lởm chởm và vật liệu vứt ngổn ngang.
Trong khi giao lộ này là nơi có mật độ phương tiện đông đúc, tình trạng mặt đường lại gồ ghề xuống cấp.
Nghiêm trọng, khiến việc lưu thông của người dân gặp nhiều khó khăn và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Ổ gà, ổ voi nhiều lắm, thấy cũng lấp nhưng mà vài bữa chứ là lại xuất hiện lại. Nói chung là chạy xe qua khu vực này rất là khó, là chán lắm. Đáng nói, Sở Giao thông Vận tải đã.
Chỉ ra hàng loạt những bất cập, yêu cầu chấn chỉnh khắc phục, thế nhưng đơn vị thi công chậm trễ thực hiện.
Chỉ sau khi bị rút giấy phép thì công tác khắc phục mới được hoàn thành.
Trước đó, dự án hầm chui Nguyễn Văn Linh đã bị kéo dài tiến độ bởi dịch Covid-19.
Tại tp hcm bùng phát kéo dài.
Ngoài ra trong thi công đã vướng phải hệ thống nước ngầm và đường điện cao thế.
Hiện tại dịch bệnh không còn làm ảnh hưởng.
Tuy nhiên, đường điện, hệ thống nước ngầm đang được Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan tập trung tháo gỡ.
Để mà đóng điện thì cũng phải cắt điện, đường điện cao thế thì cũng phải cắt điện.
Rồi hệ thống cấp nước thì cũng phải thủ tục thẩm định phê duyệt.
Nó cũng có những cái chưa có trong quy định.
Dẫn đến là hiện nay thì ban giao thông cũng đang chủ động để phối hợp với các sở ngành liên quan.
Dự kiến thì tháng 12 này sẽ di dời xong cái hệ thống lưới điện và đồng bộ với hệ thống cấp nước.
Là công trình có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Cửa ngõ phía Nam, nơi có đông đảo người dân đi lại và khu vực đô thị Phú Mỹ Hưng, huyện Nhà Bè và một phần tỉnh Long An.
Đặc biệt luôn có lượng lớn xe tải nặng, container vận chuyển hàng hóa ra vào các cảng, khu công nghiệp, khu chế xuất, dẫn đến tình trạng kẹt xe và tai nạn thường xuyên xảy ra.
Do đó, khi công trình được thi công trở lại cũng kèm theo kỳ vọng của người dân về dự án sớm hoàn thành.

cửa ngõ phía nam nơi có đông đảo người dân về dự án sớm hoàn thành

cửa ngõ phía nam nơi có đông đảo người dân đi lại và khu công nghiệp
cửa ngõ phía nam nơi có đông đảo người dân đi lại và khu công nghiệp khu công nghiệp khu công nghiệp
Dùng, giá đăng kiểm tăng từ 560.000 đồng một xe.
Lên 570 đồng một xe.
Xe ô tô chở người dưới 10 chỗ ngồi.
Xe ô tô cứu thương.
Mức giá đăng kiểm sẽ là 205.000 đồng một xe.
Thay cho mức 240.000 đồng một xe như hiện nay.
Trước đó, từ ngày 1 tháng 8.
Bộ Tài chính cũng đã điều chỉnh.
Giảm 10.000 đồng.
Với lệ phí cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho xe ô tô.
Tổng cục Thuế cho biết.
Tổng thu ngân sách nhà nước lũy kế.

Năm 2022 do cơ quan thuế quản lý.
Ước đạt 1.102.931 tỷ đồng.
Bằng 93,9% dự toán.
và bằng một trăm hai mươi một sáu
So với cùng kỳ năm.
Theo đó, thu từ dầu thô.
Đạt 60.059 tỷ đồng.
Bằng 213% dự toán.
và bằng hai trăm linh ba năm
3,5 so với cùng kỳ.
Trên cơ sở giá dầu thô bình quân.
Đạt 107,05 usd một thùng.
62,3% so với cùng kỳ.
Sản lượng đạt 6,42 triệu tấn.
Bằng 119% so với sản lượng.
Cùng kỳ năm 2021.
thu nội địa đạt một bốn mươi hai tám trăm bảy mươi một tỷ đồng
42.
và bằng một trăm mười tám tám

so với cùng kỳ
mươi chín.